Đất ở các sân bay cũng được huy động để phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao của người dân. Đại diện ngành đường sắt cũng cho biết, nhiều thời điểm sau Tết, vé tàu từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội và trên một số chặng ngắn sẽ có khuyến mại đến 50%.
Theo các doanh nghiệp vận tải, đến thời điểm này, vé trên các chặng nội địa sau Tết vẫn còn nhiều.